Sáng ngày 25 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc giải vô địch tranh biện châu Á 2000.
Đây là giải tranh biện thường niên lớn nhất của châu Á dành cho sinh viên đại học, lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Giải đấu năm nay thu hút sự tham gia của 365 thí sinh đến từ 16 nước châu Á.
Với lợi thế tổ chức tại nước chủ nhà, Việt Nam có 12 đội thi đến từ khoa quốc tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Đại học Ngoại ngữ, Học viện Ngoại giao, Đại học Kinh tế Quốc dân, đồng nhất trong các kỳ tổ chức giải đấu này trong 10 năm qua.
Mục tiêu chính của giải vô địch tranh biện châu Á là giới thiệu và phát triển văn hóa tranh biện ở Việt Nam.
Với hy vọng mang đến khả năng hùng biện tự tin và tư duy phản biện sắc sảo cùng sự tôn trọng những quan điểm trái chiều cho học sinh Việt Nam.
Đây là những kỹ năng đặc biệt quan trọng, góp phần tạo nên sự thành công của học sinh trong quá trình hội nhập thế kỷ 21.
Dự kiến vòng chung kết giải vô địch tranh biện châu Á sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội.